Sáng qua, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 Quốc gia đã chủ trì phối hợp với Cục Cảnh sát Phòng chống tội phạm buôn lậu Tổng cục Cảnh sát, Bộ Công an, Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan và Bộ Chỉ huy Quân sự Bộ đội Biên phòng Quảng Ninh phát hiện xe ô tô tải mang biển kiểm soát 15094 do ông Lê Văn Thành, sinh năm 1973, trú huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai điều khiển, có nghi vấn.
Chở hàng hóa vi phạm. Địa điểm bắt giữ tại khu vực sông Ca Long, xã Bắc Sơn, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Tại hiện trường, lái xe khai nhận đã vận chuyển thuê số cá sấu trên từ Bạc Liêu để giao hàng tại thành phố Móng Cái.
Liên quan đến lô hàng trên, lực lượng chức năng thu giữ 3 giấy phép vận chuyển động vật đặc biệt của Chi cục Kiểm lâm Bạc Liêu.
Trên cả ba giấy phép ghi tổng số lượng hàng hóa là 1.300 con cá sấu.
Theo lực lượng làm nhiệm vụ thì số cá sấu trên là loại thành phẩm chưa xác định được nguồn gốc xuất xứ.
Nhiều khả năng thì số hàng này sẽ được xuất lậu sang Trung Quốc.
Ngay trong buổi chiều cùng ngày, lực lượng chức năng đã tiến hành áp tải phương tiện cùng hàng hóa vi phạm về Hà Nội để tiếp tục khám xét.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng phối hợp đấu tranh làm rõ.